Liên quan đến công tác bảo đảm an toàn phòng chống dịch, sau hơn 10 ngày theo dõi.
Ngay trong chiều nay, Tổng cục Quản lý Thị trường đã chỉ đạo Cục Nghiệp vụ.
Tổ công tác 368 và Cục Quản lý Thị trường tp Hcm kiểm tra đột xuất và thu giữ hơn 150 khẩu trang 3M giả.
Tại công ty trách nhiệm hiểu hạn sản xuất và thương mại thiết bị Nam Anh.
Công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại Nam Anh, trụ sở tại số 8, 8A đường Lê Lăng.
phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú, tp hcm, có website giới thiệu là khẩutrangnamanhcom.
Công ty này tự giới thiệu là đơn vị hàng đầu Việt Nam sản xuất, phân phối khẩu trang y tế.
Với công nghệ nhập khẩu từ Nhật Bản, công ty được Trung tâm Kỹ thuật Tiêu chuẩn đo lường chất lượng 3 cấp.
Chứng nhận tiêu chuẩn về sản phẩm với 8 loại khẩu trang.
Tuy nhiên, khi Tổng cục Quản lý thị trường kiểm tra đột xuất thì phát hiện hơn 150.000 chiếc khẩu trang.
Có nhãn hiệu 3M nhưng là sản phẩm giả mạo nhãn hiệu khẩu trang 3M Company của Mỹ.
Cơ quan chức năng đánh giá đây là vụ xâm phạm sở hữu trí tuệ lớn nhất từ đầu năm đến nay.
Về mặt hàng khẩu trang đã được bảo hộ tại Việt Nam.
Trong thời điểm dịch Covid-19 đang quay trở lại Việt Nam, thì việc người dân có thể sử dụng các loại khẩu trang giả.
Không bảo đảm về chất lượng như thế này có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng trong việc phòng tránh dịch bệnh.